Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức khỏe Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý
Tang lễ của cố ca sĩ Phi Nhung đã diễn ra tại chùa Huệ Quang ở Santa Ana, California của Mỹ.
Và ngày hôm qua, rất đông các nghệ sĩ nổi tiếng như là Mạnh Quỳnh, Bằng Kiều, Thanh Tuyền, Việt Hương đã tới chùa để có thể tiễn biệt người bạn quá cố lần cuối.
Sau khi hoàn thành tang lễ cho mẹ thì Wendy Phạm là con gái ruột của nữ ca sĩ đã gây chú ý với những chia sẻ trên mạng xã hội.
Rạng sáng ngày 13 tháng 10, lễ tang của Phi Nhung đã được tổ chức long trọng tại chùa Huệ Quang ở Mỹ.
Rất đông khán giả, đồng nghiệp đã tới để chia buồn với gia quyến của cố ca sĩ.
Đến sáng nay ngày 14 tháng 10 theo giờ Việt Nam, Wendy Phạm, con gái cố nghệ sĩ, đã có chia sẻ dài trên trang cá nhân.
Cô không khỏi bất ngờ trước tình cảm mà mọi người dành cho mẹ mình.
Wendy dành lời cảm ơn tới các y bác sĩ tại Bệnh viện Gia An và Bệnh viện Chợ Rẫy đã chữa trị cho mẹ.
Các sư thầy, tăng ni và bạn bè gần xa đã tới lễ viếng.
Trước đó, Phi Nhung bị nhiễm COVID-19 vào giữa tháng 8 năm 2021.
Ban đầu, nữ ca sĩ điều trị tại Bệnh viện Gia An 115.
Tuy nhiên đến ngày 27 tháng 8, giọng ca phải lòng con gái Bến Tre đã chuyển sang bệnh viện Chợ Rẫy vì sức khỏe chuyển biến xấu.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy, cố nghệ sĩ được các bác.
Sĩ chăm sóc và chữa trị tận tình.
Đến đêm ngày 27 tháng 9, bệnh nhân bắt đầu trở nặng và tụt huyết áp.
Các bác sĩ đã nỗ lực hồi sức cho bệnh nhân đến sáng ngày 28 tháng 9.
Đến trưa ngày 28 tháng 9, bệnh nhân bắt đầu yếu dần, tim đập rời rạc, các chỉ số sinh tồn giảm dần và đã trút hơi thở cuối cùng vào lúc 12 giờ 15 phút.
Wendy cũng bày tỏ sự biết ơn tới vợ chồng nghệ sĩ Việt Hương, Hoài Phương.
Trung tâm Thúy Nga đã giúp mẹ con cô được đoàn tụ.
Được biết, sau hơn 30 giờ bay, vào sáng ngày 10 tháng 10, vợ chồng nghệ sĩ Việt Hương Hoài Phương đã hạ cánh an toàn sang Mỹ, mang theo tro cốt của cố nghệ sĩ Phi Nhung.
Khoảnh khắc Việt Hương ôm hũ tro cốt vừa đi vừa khóc, nhạc sĩ Hoài Phương đẩy kiện hàng lớn phía sau lúc vừa tới sân bay Los Angeles khiến nhiều người vô cùng xúc động.
Phi Nhung ra đi, người đau lòng nhất ngoài người thân có lẽ còn có Việt Hương.
Bởi lẽ lúc sinh thời, cả hai là đôi bạn thân thiết từng đồng hành cùng nhau trong nhiều chuyến lưu diễn và cả cuộc sống đời thường.
Tại lễ tang của Phi Nhung tại Mỹ, Việt Hương đã có những giây phút nghẹn ngào nói không thành lời.
Việt Hương tự trách bản thân vì đã từ chối chuyến bay sang Mỹ để làm từ thiện.
Cũng vì thế mà Phi Nhung không đi và ở lại Việt Nam mãi mãi.
Trên sóng livestream, Việt Hương bật khóc trong vòng tay con gái Phi Nhung và bộc bạch.
Quý vị có biết giờ này sao Việt Hương mới xuất hiện không?
Tại hương giáng gồng. Hương gồng để hương không có.

Mỗi một ngày đối với Việt Hương, mỗi một ngày cầu nguyện và ăn không được, Việt Hương sợ.
Mỗi ngày đều phải nghe hai lần về tin tức.
Trong lúc giữa chừng có những tin khác nữa thì phải gọi Wendy dậy để coi con có đồng ý không.
Việt Hương nghĩ là giọng nói của Việt Hương rất đặc biệt.
Để đem niềm vui đến mọi người, và giờ những câu nói nó nặng nề vô cùng.
Tất cả lời Wendy truyền cho tôi, quý vị không biết được cảm giác nó nặng nề lắm đâu.
Lời nói của tôi có thể khiến Phi Nhung tốt hơn hoặc.

Lúc đó mới vỡ òa vì đã trao lại hũ tro cốt cuối cùng, cũng là cả một hành trình.
Ngoài lời cảm ơn dành cho các bác sĩ cũng như vợ chồng nghệ sĩ Việt Hương Hoài Phương.
Wendy cũng bày tỏ trong lúc tăng gia bối rối, có điều gì sơ suất.
Gia đình cô mong nhận được sự cảm thông từ mọi người.
Thưa quý vị, không chỉ lo chu toàn cho tang lễ của mẹ được diễn ra một cách tốt nhất.
Mới đây, sau những lời cảm ơn chia sẻ trên trang cá nhân.
Con gái của cố nghệ sĩ Phi Nhung còn gây chú ý bởi cô nàng đã lên tiếng cầu xin khán giả một điều cuối cùng.
Liên quan đến mẹ giữa hàng loạt những ồn ào ngày càng đẩy lên cao trào trong thời gian vừa qua.
Cụ thể, con gái giọng ca bậu ơi bộc bạch. Bao nhiêu lời nói cảm ơn cũng không thể nào đủ.
Nên xin cô chú nhận nơi con một cái cúi đầu tạ ơn.
Trong lúc tăng gia bối rối, có điều gì sơ suất, con và gia đình mong nhận được sự cảm thông.
Và lượng thứ từ mọi người.
Lời xin cuối cùng của con là mẹ con đã về với Phật, xin mọi người hãy để cho mẹ con được vui vẻ, yên nghỉ.
Lời xin cuối cùng của Wendy khiến nhiều người quan tâm, xót xa.
Bởi lẽ vừa qua đời chưa được bao lâu, cố nghệ sĩ đã liên tục được nhắc đến với loạt ồn ào.
Đặc biệt gần đây nhất là vụ lùm xùm về tiền bạc với con trai nuôi Hồ Văn Cường.
Cụ thể trước đó, bà chủ Đại Nam đã có live stream phát trên các trang mạng xã hội.
Với độ dài gần
Tiếng đồng hồ, đề cập đến nhiều câu chuyện, trong đó có các vấn đề liên quan tới nghệ sĩ trong showbiz.
Đáng chú ý, trong đó là những thông tin về mối quan hệ giữa cố ca sĩ Phi Nhung và cậu con trai nuôi Hồ Văn Cường.
Bà Phương Hằng cho rằng hiện tại ca sĩ Phi Nhung đã không may qua đời vì dịch COVID-19.
Nhưng Hồ Văn Cường vẫn cần tiền để tiếp tục cuộc sống.
Chính vì vậy, số tiền được phía quản lý của Phi Nhung giữ phải được trả lại cho Hồ Văn Cường.
Còn nếu không nữa, đích thân bà sẽ lo cuộc sống của nam ca sĩ 18 tuổi.
Bà chủ Đại Nam tuyên bố sẽ cho Hồ Văn Cường số tiền 500 triệu để về quê ổn định cuộc sống bên gia đình.
Cụ thể, bà Phương Hằng nhắc trong livestream như sau.
Nếu như quản lý Phi Nhung trả lời là không lo được cho Hồ Văn Cường thì tôi sẽ lo.
Chơi vậy là quá nét rồi còn gì nữa. Đừng mập mờ, đánh tráo khái niệm nữa.
Cứ trả lời thẳng đi, tôi sẽ lo cho em Cường 500 triệu đúng như lời hứa.
Còn nếu lo được thì bỏ ra lo liền đi, không nói nhiều.
Một là bên đó bỏ ra.
Hai là tôi, không thể nào để cho thằng nhỏ bị bên này đá qua, bên kia đá lại được, rồi cuối cùng sẽ đi đâu về đâu.
Xin lỗi đối với người nghèo, 100 triệu cũng là bầu trời.
Tôi không biết câu chuyện em Cường đi hát 6 năm như thế nào.
Tôi sẽ cho 500 triệu đúng như những gì tôi nói.
Tôi sẽ chờ phía quản lý của Phi Nhung nói một câu rằng không liên quan đến Hồ Văn Cường.
Tôi lập tức cho em 500 triệu liền.
Vậy cho rõ ràng, đừng mập mờ tội thằng nhỏ.
Như vậy, coi như tôi thay Phi Nhung.
Trả món nợ ân tình này cho em Cường.
Tiếp sau đó, sự việc nửa đêm Trang Khan tìm đến nhà Hồ Văn Cường livestream.
Đã gây sự chú ý lớn từ phía cư dân mạng.
Trên live stream, cựu người mẫu liên tục hỏi mẹ con Hồ Văn Cường rằng.
Có nhờ hay ủy quyền cho nữ CEO kia đòi nợ hộ hay không?
Tuy nhiên, trong suốt live stream của Trang Khàn, Hồ Văn Cường không phát ngôn điều gì mà chỉ cúi gằm mặt.
Mặc dù Trang Khan liên tục động viên, thế nhưng cậu bé vẫn chỉ lắc đầu.
Trang Khan chia sẻ, cô là fan lâu năm của Phi Nhung nên điều này làm cho bà mẹ cảm thấy bức xúc.
Cô cho rằng không ai có quyền đòi nợ hộ cho Hồ Văn Cường vì cậu đã đủ 18 tuổi.
Và có quyền kiện nếu như có nhu cầu.
Cuối livestream, Trang Khan khẳng định cô không hề ép cung tra tấn Hồ Văn Cường.
Mặc dù biết việc làm của mình sẽ bị nhiều người ném đá, thế nhưng cô không quan tâm.
Ngỡ tưởng sự việc sẽ dừng lại ở đó, thế nhưng sau khi rời khỏi nhà của Hồ Văn Cường.
Trang Khan lại tiếp tục có một livestream khác.
Theo đó, Trang Khan bức xúc và cho rằng Phi Nhung luôn bảo vệ Hồ Văn Cường như nam ca sĩ.
Lại không hề lên tiếng để giải oan cho mẹ nuôi suốt mấy tháng qua.
Tuy cộng đồng mạng không hài lòng trước hành động của cựu người mẫu.
Nhưng cũng không ít những chỉ trích dành cho Hồ Văn Cường.
Trước tin đồn, Phi Nhung bóc lột con nuôi, giữ 200 triệu tiền thưởng của con suốt nhiều năm.
Và tắc trách khi giao toàn bộ số tiền cho quản lý giữ đến 58 tuổi mới trả lại.
Quản lý chính thức của giọng ca bông điên điển.
Một thời đã lên tiếng trên trang cá nhân, khẳng định Phi Nhung không phải là người như vậy.
Theo Dê, quản lý chính thức của Phi Nhung đăng tải trên trang cá nhân.
Cô ca sĩ là người thật thà, không toan tính, có phần, ngô nghê về tiền bạc.
Nên không phải là người xảo trá, lọc lừa về tài chính.
Chuyện cát xê đi hát của Hồ Văn Cường, Phi Nhung cũng không can dự vào.
Ngay sau đó, phía quản lý của Phi Nhung cũng đã trao lại toàn bộ số tiền cho gia đình Hồ Văn Cường.
Tổng số tiền được trao lại theo yêu cầu của gia đình là không cung cấp ra ngoài.
Tuy nhiên, phía công ty đã trao thêm 500 triệu đồng.
Đây cũng là số tiền Phi Nhung hứa tặng khi Cường ra ở riêng, Diễm Phạm cho hay.
Ngoài ra, số tiền 200 triệu đồng mà Hồ Văn Cường nhận sau khi đoạt giải quán quân Việt Nam Idol Kids 2016.
Diễm Phạm cho biết đã giao cho bà Võ Ngọc Thù, mẹ nam ca sĩ, ngay từ lúc nhận giải.
Hồ Văn Cường xác nhận anh và công ty cũng đã giải quyết xong mọi chuyện.
Nam ca sĩ chia sẻ.
Ngày hôm nay tôi đã nhận được tiền cát xê 5 năm qua.
Nên mong mọi lùm xùm sẽ chấm dứt ở đây.
Quay trở lại với tâm nguyện của cố nghệ sĩ Phi Nhung, Wendy Phạm cho biết.
Tâm nguyện của mẹ là giúp tịnh xá Giác An xây trường học Việt ngữ kế bên chùa.
Và giúp các nạn nhân bị ảnh hưởng vì COVID-19 tại Việt Nam.
Tất cả số tiền thu được con sẽ chia đều cho hai nơi.
Trước đó, gia đình Wendy đã bày tỏ mong muốn lấy số tiền mà mọi người quyên góp trong lễ viếng.
Và quỹ từ thiện Phi Nhung Wendy Phạm để cô tiếp tục làm những công việc thiện nguyện.
Mà mẹ mình đang làm dang dở.
Điều này khiến không ít khán giả nghẹn ngào, xúc động.
Thưa quý vị, đến đây một câu hỏi được đặt ra rằng.
Liệu rằng trước lời cầu xin cuối cùng của Wendy.
Thì những ồn ào xung quanh cố nghệ sĩ Phi Nhung có thật sự chấm dứt hay không?
Chúng ta hãy cùng chúc những điều bình an sẽ đến với Wendy và gia đình cô.
Hy vọng rằng những ồn ào sẽ không tiếp diễn để cố nghệ sĩ của chúng ta có thể thật sự được an nghỉ.
Cảm ơn quý vị đã dành sự quan tâm theo dõi cho chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức đáng chú ý tiếp theo.